Thưa quý vị khán giả, hiệu ứng phơn hay còn gọi là gió mùa Tây Nam với đặc điểm khô nóng đang hoạt động tại khu vực Tây Bắc Bộ.
Có thể gây khó khăn cho công tác chữa cháy, bởi đặc điểm thời tiết sẽ khiến nguy cơ bùng phát đám cháy là rất cao.
Chính vì vậy, để phòng ngừa nguy cơ cháy, trong 2 ngày tới, quý vị ở khu vực miền núi phía dãy Hoàng Liên.
Tuyệt đối không đốt nương rẫy hay tẩm dầu đuổi ong lấy mật tại khu vực rừng và bìa rừng.
Nam Bộ vẫn đang trong giai đoạn nắng nóng nhất từ đầu mùa, nhiệt độ trung bình toàn miền là trên 35 độ C, độ ẩm giảm thấp, có nơi dưới 40 độ C.
Quý vị cần lưu ý là khi ra ngoài thì mặc áo dày, thấm hút mồ hôi. Đối với người đi bộ thì cần mang theo đầy đủ mũ, ô để tránh nắng.
Tuyệt đối không đi ra khỏi phòng điều hòa đột ngột để tránh bị sốc nhiệt.